Liên quan đến vụ việc hàng chục hecta đất lâm nghiệp bị xẻ thịt, đào múc, san gạt trái phép.
Tại tiểu khu 473 xã Lộc Tân, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng trong thời gian gần đây.
Mà truyền hình nhân dân đã phản ánh, thì vào ngày hôm qua.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản số 9025 về việc khẩn trương kiểm tra.
Xử lý nghiêm vụ việc trên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Bảo Lâm khẩn trương kiểm tra.
Làm rõ nội dung thông tin báo chí đã phản ánh về việc hàng chục hecta đất lâm nghiệp.
Tại tiểu khu 473 đang bị xẻ thịt san gạt đào múc trái phép.
Liên quan đến vụ việc này, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Bảo Lâm.
Chỉ đạo kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân có liên quan để xử lý theo quy định.
Đồng thời báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng kết quả xử lý vụ việc trước ngày 15 tháng 11 năm 2020.
Trước đó, truyền hình nhân dân và báo chí phản ánh tại tiểu khu 473, hàng chục hecta đất lâm nghiệp.
Trong đó có nhiều diện tích còn cây rừng bị đào xới xẻ thịt tan hoang, quả đồi rộng khoảng 2 hectare đã bị đào múc san phẳng.
Tại đây nhiều nhánh đường mới được mở nối liền nhau như một đại công trường đã được cấp phép xây dựng.